Xin kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Vào khoảng 10 giờ 50 phút ngày hôm nay, trên đường Hồ Chí Minh nhánh phía Tây, gần khu vực cầu Cha An, cách Phong Nha khoảng 10 km, thuộc địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Một ô tô chở khách đi du lịch Phong Nha Kẻ Bàng đã lao xuống vực bên đường.
Hiện tại chưa có con số thống kê thương vong chính thức.
Tuy nhiên, thông tin ban đầu cho thấy là ít nhất đã có 13 người tử vong.
Trong đó 9 người tử vong tại hiện trường, 4 người tử vong tại bệnh viện và 27 người bị thương đang được cấp cứu tại Bệnh viện Việt Nam Cuba thành phố Đồng Hới.
Sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh đã đến hiện trường chỉ đạo lực lượng chức năng của tỉnh và huyện Bố Trạch cùng người dân tổ chức cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả và điều tiết giao thông.
Nhận được thông tin vụ việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình chỉ đạo các cơ quan chức năng huy động tối đa lực lượng cùng nhân dân tập trung cứu hộ cứu nạn nhằm giảm thiểu thiệt hại về người.
Công an tỉnh khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân vụ việc, lưu ý kiểm tra tình trạng.
Và nồng độ ma túy trong cơ thể lái xe, xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia giao Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban khẩn trương đến kiểm tra hiện trường vụ tai nạn.
Chuyển lời thăm hỏi động viên của Thủ tướng, Phó Thủ tướng Thường trực và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban.
Đến các nạn nhân bị thương và chia buồn với gia đình các nạn nhân không may qua đời do tai nạn giao thông.
Phối hợp với các cơ quan của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an và lãnh đạo tỉnh chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ việc.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam phân công lãnh đạo tham gia đoàn công tác của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Yêu cầu các lực lượng thuộc Tổng cục trên địa bàn tỉnh khẩn trương đến hiện trường phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh để khắc phục hậu quả vụ việc.
Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sau khi ghi nhận hai ca mắc COVID-19 liên tiếp trong cộng đồng, thành phố Đà Nẵng đã thực hiện giãn cách xã hội ngay từ 13 giờ chiều nay.
Theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Kính thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại tuyến đường Nguyễn Chí Thanh, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Hiện tại, các lực lượng chức năng đang triển khai các biện pháp để tuyên truyền nhắc nhở các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường.
Tạm dừng mọi hoạt động, thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu như khu vui chơi giải trí, karaoke, massage, quán bar, vũ trường buộc phải đóng cửa.
Tạm dừng các hoạt động lễ hội, nghi lễ tôn giáo, giải đấu thể thao, sự kiện có tập trung đông người.
Yêu cầu người dân thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn, đeo khẩu trang khi ra ngoài, giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Không tập trung quá 30 người tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Tạm dừng tổ chức đón khách du lịch đến Đà Nẵng trong vòng 14 ngày kể từ ngày 26 tháng 7 năm 2020 để bảo đảm an toàn cho khách và cộng đồng cho đến khi có thông báo mới.
Giảm, giãn số học sinh trong phòng học, bố trí lệch giờ học, ăn trưa, sinh hoạt tập thể.
Tạm dừng hoạt động học thêm, dạy thêm đến khi có thông báo mới.
Nhà máy, cơ sở sản xuất tiếp tục hoạt động và phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch cho công nhân, người lao động.
Không tổ chức các cuộc họp, hội nghị đông người chưa cần thiết.
Không tổ chức liên hoan tiệc mừng.
Bảo đảm cung cấp đủ lượng hàng hóa tiêu dùng, lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm cho người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thành lập tổ công tác covid mười chín tại cộng đồng để giám sát, phát hiện các trường hợp có triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh.
Hoặc tiền sử dịch tễ không rõ ràng để lấy mẫu xét nghiệm, phát hiện và xử lý người nước ngoài nhập cư trái phép.
Trong sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Tổ chức phun thuốc khử trùng tại khu dân cư đường Hải Sơn, phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Nơi cư trú của bệnh nhân số 418.
Ngay trong sáng nay, tại khu dân cư Hải Sơn, phường Thanh Bình, quận Hải Châu.
Nơi sinh sống của bệnh nhân 419.
Nhân viên y tế cộng đồng phường đã.
Huy động mọi nguồn lực, chia làm hai tổ, đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà.
Tiến hành phun thuốc khử trùng Cloramin B ở tất cả nhà dân.
Kể cả những hộ nằm trong ngõ hẻm, tránh trường hợp bỏ sót.
điều bảo vệ công trình phun thuốc khửi trùng chúng ta không bảo vệ công trình phun thuốc khửi trùng
Ghi nhận tại khu dân cư, toàn thể người dân đều hợp tác tích cực với chính quyền địa phương trong công tác phòng dịch.
Mỗi nhà đều trang bị khẩu trang, nước rửa tay và ý thức được việc phải mang khẩu trang khi đi ra ngoài, hạn chế tập trung nơi đông người.
Đa phần người dân vẫn bình tĩnh, không có tâm lý hoang mang, lo lắng trước tình hình dịch bệnh để cùng với thành phố chung tay chống dịch. Nói chung là cũng hoang mang lắm, thành thử đó cũng bình tĩnh để nhà nước làm việc. Trước hết là việc khẩu trang mang vào để bảo vệ cái tính mạng cho cá nhân mình và gia đình mình và công chúng, cái là điều thứ nhất. Điều thứ hai nữa là trong

Bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.